Ngay từ đầu năm, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có yêu cầu đối với 24 quận huyện và các sở ngành liên quan.
Không để tình trạng kinh doanh giết mổ da cầm trái phép tồn tại trên địa bàn thành phố là chỉ đạo.
Nhằm tránh bùng phát dịch cúm Ah5N1 và đảm bảo vệ sinh môi trường an toàn thực phẩm.
Mặc dù vậy thì việc mua bán gia cầm sống trái phép vẫn diễn ra tràn lan trong thời gian qua.
Và càng diễn biến phức tạp hơn ở thời điểm cuối năm khi mà nhu cầu tiêu thụ gia cầm tăng mạnh. Tình hình mua bán gia cầm sống và giết mổ gia cầm trái phép đang có chiều hướng nở rộ tại thành phố Hồ Chí Minh. Theo thống kê, hiện còn tồn tại hơn 300 điểm tại 20 quận huyện, nhất là vùng ven, ngoại thành, tại các chợ nhỏ lẻ, chợ tự phát, các khu vực đông công nhân lao động.
Từ mua bán trên lòng lề đường tới kinh doanh lưu động trên các phương tiện lưu thông.
Để bảo đảm an toàn, sức khỏe, bên cạnh công tác kiểm tra xử lý quyết liệt của cơ quan chức năng.
Người tiêu dùng cũng cần lưu ý lựa chọn gia cầm đã được kiểm dịch khi mua bán sử dụng.